Để từ đó rút ra những bài học nghiêm túc về công tác cán bộ và kiểm soát quyền lực. Thưa quý vị và các bạn, qua vụ cán bộ thanh tra Bộ Xây dựng bị bắt, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có công văn gửi Ban Cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương, các tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Về việc ra soát, chấn chỉnh, xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực, tham nhũng trong các cơ quan, đơn vị có chức năng phòng chống tham nhũng.
Đây cũng là nội dung chính của bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Nội dung công văn nêu rõ, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng yêu cầu các cấp ủy tổ chức Đảng tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Rà soát, đánh giá kịp thời, chấn chỉnh, loại bỏ những cán bộ không đủ phẩm chất đạo đức, có nhiều dư luận về tiêu cực tham nhũng.
Trong các cơ quan đơn vị có chức năng phòng chống tham nhũng, bảo đảm những người trực tiếp làm việc trong các cơ quan này phải thực sự liêm chính trong sạch.
Ban cán sự Đảng Bộ Xây dựng chỉ đạo kiểm tra, rà soát việc bổ nhiệm Phó trưởng phòng Phòng phòng chống tham nhũng thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng.
Đối với bà Nguyễn Thị Kim Anh, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có liên quan nếu có sai phạm, báo cáo kết quả về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng trước ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Chuyển sang một số nội dung đáng chú ý khác, trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay phản ánh về những điểm đen giao thông thêm đen.
Không chỉ ở quận, huyện vùng ven, điểm đen tai nạn giao thông này đã xuất hiện trên cả những con đường trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Đến tháng 6 năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh có đến 19 điểm đen, tăng 3 điểm so với những năm trước.
Đứng đầu danh sách điểm đen tai nạn giao thông kéo dài liên tục trong nhiều năm qua là đường Nguyễn Duy Trinh trên địa bàn quận 9.
Quận 2, đoạn từ vòng xoáy Phú Hữu đến đường 990 dài hơn 1.500 m, trong 3 năm qua có gần 20 người chết vì tai nạn giao thông.
Các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều giải pháp nhằm xóa điểm đen này nhưng chưa hiệu quả.
luật bảo vệ quyền lực
Quyền lợi người tiêu dùng thực thi từ ngày 1 tháng 7 năm 2011 đã giúp giải quyết thành công hơn 80% khiếu nại của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, tình trạng xâm phạm quyền lợi của người tiêu dùng vẫn diễn ra.
Những bất cập này đòi hỏi phải sớm được hóa giải.
Báo Hà Nội mới nêu vấn đề công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng có hiệu quả nhưng còn bất cập.
Chỉ bằng một thao tác lướt trên Facebook, người dân đã có thể mua hàng qua các trang mạng.
Thế nhưng đã không ít lần phải ngậm ngùi khi mua phải hàng kém chất lượng, không đúng như mẫu mã quảng cáo.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Quản lý Thị trường, qua 5 năm từ năm 2014 đến năm 2018.
Bình quân mỗi năm, cơ quan quản lý thị trường các cấp đã kiểm tra hơn 160.000 vụ việc, phát hiện và xử lý hơn 103.000 vụ việc.
Con số này chiếm 45% tổng số vụ việc xử lý hành chính của các ngành, lực lượng trên phạm vi cả nước.
Song công tác này vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Trong khi đó thì thủ tục khiếu nại còn rườm rà, phức tạp.
Hệ thống ghi nhận, lưu trữ và xử lý thông tin khiếu nại chưa được hình thành.
Chưa tạo ra cơ sở dữ liệu về khiếu nại của người tiêu dùng tại địa phương.
Còn trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay lại đặt câu hỏi.
Không biết hết năm 2019, cơ sở 2 Bệnh viện Ung Biếu có đi vào hoạt động được chưa?
Đây cũng là nội dung của bài viết Cơ sở 2 Bệnh viện Ung Biếu lại lỡ hẹn.
Được kỳ vọng là một bệnh viện ung biếu hiện đại, giảm áp lực quá tải.
Cho Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh, nhưng đến nay cơ sở 2 Bệnh viện Ung Bướu.
Vẫn nhiều lần trễ hẹn, vẫn chưa thể đưa vào hoạt động.
Nguyên nhân của sự chậm trễ này là do còn chờ quá nhiều thứ như xin phép phòng cháy chữa cháy.
Giấy phép phòng khám, nghiệm thu một phần từ Bộ Xây dựng, giấy phép xả thải.
An toàn bức xạ để đưa phòng khám vào hoạt động, hay như những phần thiết bị.
thì phải chờ vì không có thể đưa vào hoạt động
Chưa được duyệt, chưa đấu thầu xong, trong khi nhiều người bệnh có hoàn cảnh khó khăn.
Vẫn hàng ngày phải vạ vật tại các hành lang của bệnh viện để chờ tái khám.
Thì cơ sở hai này lại dường như đắp chiếu.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại